Quý 1 năm 2017, toàn ngành thanh tra đã tiến hành gần 2.000 cuộc thanh tra hành chính.
Trên 36 cuộc thanh tra chuyên ngành, phát hiện vi phạm về kinh tế trên 41 tỷ đồng và 168 ha đất.
Thông tin trên được đưa ra trong cuộc họp báo quý 1 năm 2017 do Thanh tra Chính phủ tổ chức sáng nay.
Theo báo cáo, sau khi tiến hành thanh tra, Thanh tra Chính phủ đã kiến nghị xử lý hành chính.
Đối với 259 tập thể cá nhân, ban hành trên 27 quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền là gần 7 tỷ đồng, chuyển cơ quan điều tra xử lý 21 vụ, 47 đối tượng.
Dự kiến thanh tra chính phủ sẽ triển khai 10 cuộc thanh tra với các nội dung như công tác quản lý nhà nước.
Và thực hiện pháp luật về quy hoạch, quản lý xây dựng đất đai, môi trường.
Trách nhiệm trong tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước gắn với thực hiện thí điểm chức năng vốn chủ sở hữu vốn nhà nước.
Phó Tổng Thanh tra Chính phủ Ngô Văn Khánh cho hay, vụ việc tại xã Đồng Tâm, Mỹ Đức là bài học lớn.
Với người dân và cơ quan quản lý nhà nước, với tư cách là cơ quan quản lý nhà nước về hoạt động thanh tra.
Thanh tra Chính phủ sẽ theo dõi sát sao quá trình thanh tra khu đất này, phối hợp với Hà Nội.
Giám sát để bảo đảm cuộc thanh tra thực hiện đúng quy định của pháp luật và có kết quả chính xác, chặt chẽ nhất.